Tại Hưng Yên, vào thời điểm này, nông dân trong tỉnh đang thu hoạch rộ nhãn chính vụ.
Vụ nhãn năm nay ở Hưng Yên thu hoạch muộn hơn so với những năm trước khoảng nửa tháng.
Và chịu thiệt hại về năng suất do cơn bão số 1 gây ra, nhưng vẫn được mùa.
Sản lượng nhãn của cả tỉnh vẫn đạt khoảng 35 tấn.
Niềm vui được mùa của nông dân được nhân lên khi mối liên kết bốn nhà đã trở thành hiện thực.
Nhiều doanh nghiệp kinh doanh nông sản đã về các vùng trồng nhãn.
Được tỉnh Hưng Yên hỗ trợ sản xuất nhãn an toàn theo quy trình VietGAP để ký hợp đồng.
Đặt mua lượng lớn nhãn sạch với giá cao để đóng gói.
Dán nhãn mác đưa vào hệ thống siêu thị bán hoặc xuất khẩu.
Góp phần nâng cao giá trị của quả nhãn lồng Hưng Yên.
Tôi rất phấn khởi là các doanh nghiệp về mua nhãn của chúng tôi với nhãn cao.
Tôi cũng mong muốn là nhiều doanh nghiệp biết đến vùng nhãn sạch của chúng tôi.
Để mua cho chúng tôi với cái giá cao.
Đơn vị Vinaco, tập đoàn Vingroup đến đây thu mua hàng của người dân.
Và đánh giá những cái tiêu chí về chất lượng như là màu sắc, kích thước và sâu bệnh của sản phẩm.
Và tôi thấy là những sản phẩm của người dân đạt chất lượng tốt và đạt chỉ tiêu để ra các siêu thị.
Hưng Yên là vùng trồng nhãn lớn, có tổng diện tích khoảng 3.200 ha.
Với 90% diện tích thuộc giống nhãn lồng ngon nổi tiếng gồm nhãn Đường Phèn, nhãn Hương Chi, nhãn Cùi, nhãn Khóa Châu.
Để các vùng trồng nhãn ở tỉnh Hưng Yên phát triển bền vững.
Mang lại thu nhập cao, ổn định cho người nông dân.
Các huyện và thành phố trồng nhãn trọng điểm ở tỉnh Hưng Yên tiếp tục đưa ra các chính sách hiệu quả.
Trong thời gian tới thì chúng tôi đã lên kế hoạch và giao cho bộ phận chuyên môn.
Để chuẩn bị các phương án cho cái vụ nhãn năm 2017 và sẽ mở rộng hướng sẽ mở rộng cái vùng VietGAP ra khoảng 20-30 hecta hoặc 50 hecta để làm sao đảm bảo.
Trước mắt tạm thời trong thời gian ngắn, thì còn sau này chúng tôi sẽ vươn tới thị trường xuất khẩu. Cùng với đó, Hưng Yên cũng chú trọng củng cố nâng cao vai trò.
Hiệu quả hoạt động của các tổ hợp tác, hợp tác xã.
Đẩy mạnh công tác đào tạo nghề, tập huấn.
Chuyển giao tiến bộ kỹ thuật cho người nông dân.
Mở rộng vùng trồng nhãn an toàn theo quy trình VietGAP.
Tăng cường xúc tiến thương mại.
Quảng bá thương hiệu, giữ gìn hình ảnh, nhãn hiệu cho quả nhãn lồng.
Và tạo điều kiện giao lưu tiếp xúc giữa người trồng nhãn với doanh nghiệp.
Để ký kết tiêu thụ nhãn cho nông dân.
Qua đó góp phần nâng cao giá trị của quả nhãn lồng Hưng Yên.